Thưa quý vị, cuối năm thường là thời điểm tội phạm có chiều hướng gia tăng, nhất là tội phạm cướp giật.
Do đó, người dân và các đơn vị cơ quan doanh nghiệp cần phải hết sức cảnh giác với loại tội phạm này.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây tại tỉnh Đồng Nai.
Mai Xuân Bình, sinh năm 1999, trú tại Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng.
Tại phòng giao dịch Agribank ở địa chỉ số 2106 quốc lộ 1K, khu phố An Hòa, phường Hóa An.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào tối ngày 26 tháng 11.
Chỉ 5 ngày sau khi gây án, đối tượng đã bị lực lượng công an thành phố Biên Hòa phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai.
Và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một căn nhà thuê ở phường 3, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Trước đó khoảng 16 h ngày 26 tháng 11, Bình đi xe máy đến phòng giao dịch Agribank Hóa An để xe máy ở ngoài đường.
Đầu đội nón bảo hiểm, bịt khẩu trang màu đen, đeo găng tay, mang ba lô tiến vào bên trong.
Sau đó dùng lựu đạn giả và dao uy hiếp nhân viên và bảo vệ để cướp tiền.
Tuy nhiên, đối tượng không cướp được tiền và nhanh chóng ra ngoài tẩu thoát.
Tới ngày 26 á, em cũng chạy lên dưới Bình Dương, em cũng có đi coi một số cái nữa.
Lúc đó em lượm được một cái bọc màu đen, trong đó nó có hai cái bình ga, trong cốp xe em lại có băng keo đen với lại dây điện nữa. Nên là.
Em nảy sinh cái ý định là đi cướp ngân hàng. Em muốn vô ngân hàng em lấy tầm 50 triệu ra em trả cái nợ của em thôi.
Theo lực lượng công an, vào thời điểm cuối năm, tình hình an ninh trật tự thường có chiều hướng phức tạp.
Trong đó nổi lên loại tội phạm cướp giật với thủ đoạn rất tinh vi và manh động.
Các đối tượng thường là những người không có công ăn việc làm, lợi dụng sự sơ hở của người dân đi đường.
Sự mất cảnh giác của các cơ sở, doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ để thực hiện hành vi phạm tội. Qua cái vụ cướp này thì khuyến cáo các ngân hàng và các cơ sở kinh doanh tiền tệ vàng bạc đá quý.
Nên là tăng cường lực lượng bảo vệ và kiểm soát nghiêm ngặt việc quy trình bảo vệ đến và đi của khách hàng đến giao dịch.
Khi đến là nên yêu cầu tháo nón bảo hiểm, áo khoác để mà thứ nhất là nhận dạng, để mà nhìn nhận con người đó như thế nào.
Để tránh cái trường hợp là đối tượng lợi dụng cái việc lỏng lẻo trong kiểm soát.
Để mà trà trộn, để mà thực hiện hành vi phạm tội.
Như vậy, bên cạnh sự tăng cường vào cuộc chấn áp các loại tội phạm của lực lượng chức năng.
Thì hơn hết vẫn là sự cảnh giác của người dân và cơ sở doanh nghiệp trong việc bảo vệ tài sản của mình trước các loại tội phạm, trong đó có tội phạm cướp giật.